Do có mâu thuẫn trên mạng xã hội, Võ Minh Điền và một youtuber khác đã hẹn nhau giảng hòa.
Và có hành vi gây dối trật tự công cộng.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm vừa hoàn tất cáo trạng, chuyển hồ sơ sang Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Đề nghị truy tố bị can Võ Minh Điền, hay còn gọi là YouTuber Võ Minh Điền.
Sinh năm 1986, trú tại quận Bình Tân về tội gây dối trật tự công cộng.
Theo kết luận điều tra, Võ Minh Điền là chủ kênh YouTuber Điền Đồ Cổ.
Thường xuyên livestream bán hàng trên mạng.
Quá trình sử dụng mạng xã hội, Võ Minh Điền phát sinh mâu thuẫn với nhóm youtuber của Hà Kim Ngân.
Ở thành phố Nha Trang. Sau thời gian thách thức nhau trên mạng, những người này huy động thêm người.
Và hai nhóm hẹn nhau để giải quyết.
Khi gặp nhau, hai bên đã xảy ra ẩu đả khiến hai người bị thương, hư hỏng xe ô tô.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an quận Bình Tân đã vào cuộc điều tra xác định nguyên nhân.
Và đưa Võ Minh Điển cùng nhiều người có liên quan về trụ sở để lấy lời khai.